Ngày 20 tháng 9, tỉnh Thanh Hóa đã long trọng tổ chức lễ hội Lam Kinh.
Nhân kỷ niệm 601 năm khởi nghĩa Lam Sơn, 591 năm vua Lê Thái Tổ đăng quang.
Và 586 năm ngày mất của anh hùng dân tộc Lê Lợi.
Sự kiện là dịp để tưởng nhớ tôn vinh công lao của anh hùng dân tộc Lê Lợi.
Cũng như các tướng sĩ, các tầng lớp nhân dân đã tham gia khởi nghĩa Lam Sơn.
Giành độc lập tự chủ và giữ gìn non sông đất nước.
Lễ hội gồm phần nghi lễ với các nghi thức truyền thống như rước kiệu vua Lê Thái Tổ, Trung Túc Vương.
Lê Lai, dâng hương tưởng niệm, phần hội là chương trình nghệ thuật chủ đề Hào khí Lam Sơn tỏa sáng trường tồn.
Lễ hội Lam Kinh 2019 sẽ diễn ra đến hết ngày 21.
Tháng 9. Trong khuôn khổ lễ hội có các sự kiện văn hóa, các trò chơi, trò diễn dân gian, thi đấu các môn thể thao dân tộc.